Tỉnh Thanh Hóa vừa ban hành công điện số 24 gửi giám đốc các sở, trưởng các ban ngành đơn vị cấp tỉnh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố về việc tiếp tục tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, từ 12 giờ ngày hôm nay, Thanh Hóa tạm dừng bán hàng ăn uống tại chỗ, chỉ được bán hàng mang về.
Trước đó, tối ngày hôm qua, tỉnh Thanh Hóa ghi nhận 13 ca bệnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 trong đợt dịch bùng phát thứ tư này lên 151 ca.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, tại phiên khai mạc kỳ họp thứ hai Hội đồng Nhân dân thành phố, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng cho biết.
Thành phố đã quyết định xây dựng phương án nếu trong vòng 4 ngày nữa, việc thực hiện các biện pháp như hiện nay mà tình hình dịch bệnh không giảm.
Thì phải thực hiện triệt để hơn nguyên tắc ai ở đâu thì ở đó trong vòng 7 ngày.
Theo phương án này thì trong vòng 4 ngày tới, tình hình dịch bệnh không giảm, thành phố sẽ yêu cầu người dân tuyệt đối không ra khỏi nhà.
Nếu các công sở, nhà máy, công trường muốn hoạt động.
Thì phải đảm bảo các điều kiện để cán bộ công chức, người lao động phải ở tại chỗ, không được di chuyển đi nơi khác trong vòng 7 ngày.
Để tiến hành xét nghiệm toàn thành phố nhằm phát hiện và đưa các ca dương tính ra khỏi cộng đồng.
Đây là biện pháp thành phố không mong muốn áp dụng và hy vọng không phải áp dụng.
Nhưng để ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh thì phải chấp nhận hy sinh nhiều lợi ích để thực hiện.
Lãnh đạo thành phố yêu cầu cơ quan chức năng lên phương án đảm bảo nguồn lương thực, thực phẩm thiết yếu.
Người dân không nên lo lắng đi thu gom hàng hóa, dẫn đến tình trạng tập trung đông người, tăng nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Công an tỉnh Bắc Ninh đang đấu tranh mở rộng vụ giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thiết kế in ấn quảng cáo Thiên Nhân.
Là Trần Tấn Dương, chú tỉnh Đồng Tháp, về hành vi làm giả bán phiếu xét nghiệm COVID-19.
Theo đó, ngày 11 tháng 8, kiểm tra văn phòng công ty trách nhiệm hữu hạn thiết kế in ấn quảng cáo Thiên Nhân.
Trụ sở tại thành phố Bắc Ninh.
Do Trần Tấn Dương làm giám đốc. Lực lượng chức năng phát hiện Dương đang có hành vi bán cho một người khác.
Phiếu giả kết quả xét nghiệm covid mười chín với số tiền 1 triệu đồng.
Tiến hành khám xét văn phòng công ty này, lực lượng chức năng thu giữ 7 phiếu giả kết quả xét nghiệm covid mười chín.
Của công ty cổ phần Bệnh viện Quốc tế Hoàn Mỹ và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lạng Sơn và nhiều tăng vật liên quan.
Dương khai nhận nắm bắt nhu cầu các lái xe cần giấy xét nghiệm covid mười chín.
Đối tượng đã siêu tầm phiếu xét nghiệm thật có dấu đỏ của công ty trên, dùng kỹ thuật scan chỉnh sửa thông tin cá nhân.
Theo yêu cầu của khách, in màu và tự ký giả vào mục kỹ thuật viên lãnh đạo bệnh viện.
Với thủ đoạn này, Dương đã làm và bán khoảng 150 phiếu giả kết quả xét nghiệm covid mười chín.
Với giá 150.000 đồng một phiếu xét nghiệm nhanh và 250.000 đồng một phiếu xét nghiệm PCR.
Nhằm chia sẻ với hệ thống y tế và người dân, nhiều mạng lưới nền tảng kết nối khám bệnh online được hình thành.
Và đến nay đã kết nối trực tuyến với hàng nghìn bác sĩ trên cả nước.
Trong đó, mạng lưới thầy thuốc đồng hành với hơn 2.000 bác sĩ và tình nguyện viên đã và đang hoạt động hết sức tích cực.
Để tư vấn giải đáp thắc mắc về COVID-19 và các bệnh lý thường gặp, cũng như đặt lịch khám bệnh từ xa cho bệnh nhân.
Là bác sĩ của Bệnh viện Tai Mũi Họng Trung ương.
Nhận thấy tình hình Covid đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Bác sĩ Nguyễn Thành Quân đã đăng ký tham gia vào mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Để tư vấn sức khỏe trực tuyến cho các bệnh nhân F không triệu chứng hoặc các F1 có liên quan đang phải cách ly tại nhà.
Alo.

Đồng hành thì có thấy thông tin của chị.
Đã làm xét nghiệm thì hiện tại chị đang ở đâu ạ? Mạng lưới thầy thuốc đồng hành sinh ra với mục tiêu là hỗ trợ mạng lưới y tế Thành phố Hồ Chí Minh trong việc theo dõi và quản lý những cái bệnh nhân có những cái nguy cơ cao, và khi phát hiện nguy cơ đó thì chúng tôi.
Người nhiễm và nghi nhiễm covid mười chín trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Có bất cứ thắc mắc nào cần giải đáp thì gọi vào đường dây nóng, sau đó sẽ được các y bác sĩ.
nhân viên y tế của mạng lưới thể thuốc đồng hành
Của mạng lưới thầy thuốc đồng hành trả lời.
Ngoài ra, tổng đài của mạng lưới cũng sẽ ghi nhận, phân loại thông tin.
Chuyển đến mạng lưới thầy thuốc đồng hành để kịp thời tư vấn, thăm khám sức khỏe.
Qua điện thoại và hỗ trợ đặt lịch khám cho các ca bệnh khẩn cấp.
Mạng lưới thầy thuốc đồng hành sẽ có hiện tại bây giờ đến gần 5.000 tình nguyện viên.
Trong đó khoảng 1/3 là các bác sĩ đến từ rất là nhiều địa phương trên toàn quốc.
Thì số bác sĩ này sẽ gọi điện và phân loại nguy cơ của nhóm bệnh nhân đó.
Trung tâm y tế các quận huyện tại tp hcm tiếp nhận thông tin từ các ca bệnh.
Sau đó gửi tới mạng lưới thầy thuốc đồng hành để triển khai các hoạt động tư vấn sức khỏe.
Các ca bệnh không triệu chứng, nguy cơ nhẹ sẽ được các bác sĩ tư vấn 2 lần một ngày để tự điều trị.
Với ca bệnh có triệu chứng thì được hỗ trợ từ xa, các ca bệnh nặng sẽ được chuyển viện điều trị.
Đã có hơn 50 lượt gọi từ các bác sĩ tới các F, F1 có liên quan.
Để tư vấn điều trị thông qua mô hình này.
Công việc hàng ngày của mình thì tư vấn cho khoảng mỗi bác sĩ thì khoảng 50 đến 100 bệnh nhân.
Hàng ngày thì cũng phải dậy từ sớm để tư vấn điều trị.
Các bác sĩ sẽ trực tiếp sàng lọc bệnh nhân, sàng lọc nguy cơ thấp cho đến nguy cơ cao.
Mọi người rất là nhiệt tình và cùng chung sức và góp sức nhỏ.
Rất nhỏ bé của mình để có thể giảm tải.
Bớt cho tuyến đầu chống dịch.
Vì thế khi tham gia mạng lưới thì điều đầu tiên chúng tôi cảm thấy là.
Chúng tôi đã thực sự là đã thực hiện được vai trò của mình.
Tức là tư vấn chăm sóc.
Và hỗ trợ bệnh nhân khi họ cần đến, phát hiện được những bệnh nhân nặng để hỗ trợ cùng với y tế địa phương để ứng cứu cho bệnh nhân.
Với những giải pháp trong điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín nhẹ, không triệu chứng.
Đang được Bộ Y tế và các địa phương triển khai.
Sẽ giúp tập trung nguồn lực chữa trị cho bệnh nhân nặng.
Tuy nhiên, Bộ Y tế cũng cảnh báo người dân khi cách ly điều trị tại nhà.
Luôn tuân thủ các quy định và khi thấy có những biểu hiện bất thường.
Phải liên hệ với y tế địa phương hoặc cấp cứu 115 để được hỗ trợ.
Tiếp tục với những tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Bị công an Nghệ An truy nã về tội mua bán trái phép từ năm 2000.
Đối tượng Phạm Văn Ngọc, trú tại huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Vẫn tiếp tục chỉ đạo câu kết với các đối tượng khác để hoạt động phạm tội về ma túy.
Tuy nhiên, vào rạng sáng ngày 11 tháng 8, các lực lượng của Công an tỉnh Nghệ An.
Đã kiên trì thuyết phục vận động đối tượng ra đầu thú, thu giữ nhiều loại vũ khí nóng và ma túy.
Xác định đây là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm có sử dụng vũ khí nóng, manh động.
Sẵn sàng chống trả cơ quan chức năng khi bị vây bắt.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An đã xác lập chuyên án.
Để tập trung lực lượng xác minh truy bắt và đảm bảo tuyệt đối an toàn cho cán bộ chiến sĩ.
Đêm ngày 11 tháng 8, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp Phòng Cảnh sát cơ động Công an huyện Yên Thành.
Công an huyện Tân Kỳ phát hiện đối tượng Ngọc đang có mặt tại nhà riêng ở xã Tây Thành, huyện Yên Thành.
Lúc này nhận định đối tượng thủ sẵn nhiều loại vũ khí nóng có khả năng gây nguy hiểm cho người dân và lực lượng.
Các lực lượng của công an Nghệ An đã bao vây ngôi nhà của đối tượng, kết hợp cùng cấp ủy chính quyền xã Tây Thành.
Kiên trì vận động, thuyết phục thành công đối tượng Phạm Văn Ngọc hạ vũ khí đầu hàng.
Thu giữ số vũ khí do Ngọc giao nộp gồm 3 khẩu súng các loại và 33 viên đạn, 13 viên hồng phiến, 10 gam heroin.
Một cân điện tử và một bộ dụng cụ tự chế để sử dụng ma túy.
Hai công dân đang bị công an tỉnh An Giang truy tìm hành vi có liên quan đến đường dây vận chuyển.
Trái phép hàng hóa qua biên giới do Nguyễn Thị Kim Hạnh, tức Mười Tường, chú huyện An Phú cầm đầu.
Vừa bị đồn biên phòng cửa khẩu Vĩnh Hội Đông, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang bắt giữ.
Trước đó khoảng 5 giờ 20 phút cùng ngày, tổ công tác tuần tra chống buôn lậu và nhập cảnh trái phép khi đến khu vực thuộc ấp Vĩnh An.
Thì phát hiện hai người đi từ hướng Campuchia về Việt Nam có biểu hiện nghi vấn nên mời về đồn biên phòng cửa khẩu Vĩnh Hội Đông để kiểm tra.
Qua khai thác nhanh được biết, hai người này tên Võ Văn Kha và Trần Văn Phương đang bị công an tỉnh An Giang truy tìm.
Vì có liên quan đến vụ vận chuyển trái phép 51 kg vàng 4 số 9 từ biên giới Campuchia vào khu vực thuộc phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc.
Xảy ra vào ngày 30 tháng 10 năm 2020 do Nguyễn Thị Kim Hạnh, tức Mười Tường cầm đầu.
Đồn biên phòng cửa khẩu Vĩnh Hội Đông đã lập biên bản và xử phạt 4 triệu đồng đối với Kha và Phương về hành vi qua lại biên giới quốc gia mà không làm thủ tục xuất cảnh nhập cảnh theo đúng quy định.
Đồng thời bàn giao cho ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín huyện An Phú đưa đi cách ly tập trung theo quy định.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam cập nhật các tin tức trong nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
kính thưa quý vị ngày mười hai tháng tám sở y tế tp hcm

Cho biết là thành phố vừa xuất hiện hai ổ dịch mới phát sinh thuộc địa bàn quận 5 với hơn 100 ca dương tính được xác định.
Cụ thể, ổ dịch ở hẻm 93 Bạch Vân, phường 5, quận 5 ghi nhận 70 ca dương tính.
Bệnh nhân đầu tiên được phát hiện ngày 8 tháng 7 có liên quan chợ đầu mối Bình Điền.
Ngày 10 và 11 tháng 7, sau khi phong tỏa hẻm và lấy mẫu tầm soát trên 117 mẫu, cơ quan y tế phát hiện thêm 7 ca dương tính.
Ngày 2 tháng 8, người dân trong con hẻm này được lấy mẫu tầm soát lần 3 với 135 mẫu.
Phát hiện thêm 41 ca.
Ngày gần nhất ngày 8 tháng 8 ghi nhận thêm 9 ca dương tính trong khu phong tỏa.
Đối với ổ dịch hẻm 57 Trần Nhân Tôn, phường 9 quận 5, ghi nhận 36 ca dương tính.
Ca bệnh đầu tiên được phát hiện vào ngày 28 tháng 7 qua xét nghiệm tầm soát.
Cơ quan chức năng đã phong tỏa toàn bộ con hẻm này và lấy mẫu xét nghiệm cho người dân ngay sau đó.
Xét nghiệm lần đầu vào ngày 29 tháng 7 có 165 mẫu, lần hai vào ngày 7 tháng 8 với 300 mẫu.
Đến ngày 8 tháng 8 thêm 34 ca dương tính.
Như vậy tính đến ngày 12 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh có 29 ổ dịch, tất cả đều được kiểm soát.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm Nguyễn Thành Phong vừa yêu cầu Giám đốc Sở Y tế.
Tập trung thực hiện một số giải pháp cấp bách trong công tác phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn.
Và hiện thành phố đang cân nhắc việc vận động những bệnh nhân đã hoàn thành điều trị tình nguyện tham gia chống dịch.
Ủy ban nhân dân tp hcm giao Sở Y tế thành phố tham mưu ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Việc vận động các bệnh nhân.
Covid 19 đã hoàn thành quá trình điều trị, tham gia tình nguyện phục vụ cho công tác phòng chống dịch của thành phố.
Trong đó xác định công việc cụ thể và chế độ hỗ trợ.
Bên cạnh đó tiếp tục tham mưu việc quản lý cập nhật kịp thời, thường xuyên khả năng tiếp nhận bệnh nhân.
Của từng cơ sở tiếp nhận điều trị để thực hiện tốt quy trình phân loại, điều chuyển và điều trị hiệu quả.
Đặc biệt là các bệnh nhân nặng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp hcm Nguyễn Thành Phong yêu cầu Sở Y tế khẩn trương thực hiện báo cáo trước ngày 13 tháng 8.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đang điều trị 32.629 bệnh nhân COVID-19, trong đó có 1.558 bệnh nhân nặng đang thở máy và 16 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Từ hôm nay ngày 12 tháng 8, Bệnh viện Chợ Rẫy đưa vào hoạt động 30 số điện thoại di động chuyên tư vấn khám bệnh online qua điện thoại.
Cho bệnh nhân không phải là bệnh nhân mắc Covid-19.
Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết.
Vừa triển khai 30 số điện thoại nhằm tư vấn khám bệnh online cho bệnh nhân, không phải bệnh nhân mắc Covid-19.
Theo đó, với 30 số điện thoại di động này, đại diện cho 30 chuyên khoa từ ung thư nội tiết, tim mạch, chấn thương chỉnh hình, thần kinh hô hấp, tiêu hóa tiết niệu, thận nhân tạo, chăm sóc giảm nhẹ.
Sẽ thường trực 24 trên 24 để tư vấn khám bệnh qua điện thoại hoặc video call cho bệnh nhân.
Khi bệnh nhân có thắc mắc về các bệnh lý nói trên, các tổng đài viên của Bệnh viện Chợ Rẫy sẽ bắt đầu hoạt động từ 9 giờ sáng nay 12 tháng 8.
Với giải pháp mang tính thực tiễn nói trên của Bệnh viện Chợ Rẫy, không chỉ những bệnh nhân Covid-19 được điều trị.
Mà các bệnh nhân mắc bệnh lý khác vẫn được chăm sóc sức khỏe an toàn trong mùa dịch.
Để tránh mất thời gian cho việc tư vấn, người bệnh có nhu cầu tư vấn khám bệnh online, không phải bệnh Covid-19, hãy liên hệ qua số điện thoại đường dây nóng của chuyên khoa cần khám.
Mặc dù nhiều doanh nghiệp đã triển khai phương án ba tại chỗ để vừa duy trì sản xuất vừa chống dịch.
Song bên cạnh khó khăn về tài chính thì vẫn tiềm ẩn rủi ro bùng phát dịch.
Và trước tình trạng trên thì các hiệp hội và doanh nghiệp tiếp tục kiến nghị chính phủ xem xét là thay đổi cách thực hiện ba tại chỗ.
Linh hoạt hơn theo hướng phù hợp với thực tế và điều kiện cụ thể.
Ngay từ đầu mùa dịch, rất nhiều doanh nghiệp ngành lương thực thực phẩm đã triển khai phương án ba tại chỗ để không đứt gãy chuỗi sản xuất hàng hóa thiết yếu.
Gấp rút là ăn ở cho người lao động dẫn đến hàng loạt các chi phí phát sinh.
Chúng tôi với cái việc mà triển khai sát sao những cái hướng dẫn của Bộ Y tế cũng như là của chính quyền và cái cơ quan y tế của địa phương về 5K.
Về giãn cách, về cách gọi là trong cái hoạt động sinh hoạt hàng ngày tại công nhân.
Từ nơi ăn chốn ở đến cái chỗ ăn uống, đến cái việc tương tác công việc.
Cho nên chúng tôi vẫn đang kiểm soát được cái hoạt động của tất cả các công nhân trong nhà máy, người lao động trong nhà máy.
Chúng tôi rất là mong Đảng và Nhà nước.
Cũng như là chính quyền giúp cho những doanh nghiệp không chỉ là Đại Dũng mà tất cả doanh nghiệp khác trên địa bàn sớm.
Duy trì được hoạt động sản xuất của mình, đảm bảo được sản xuất kinh doanh.
Để giảm thiểu nguy cơ bùng phát ca bệnh trong nhà máy, doanh nghiệp buộc phải đầu tư cho các hoạt động phòng chống dịch.
Duy trì nghiêm việc test covid mười chín 3 ngày một lần cho toàn bộ công nhân. Đầu tư bài bản tất cả trang thiết bị.
Để đáp ứng nhu cầu sinh hoạt giãn cách, chưa kể hàng loạt chi phí khác để công nhân yên tâm ở lại nhà máy.
Nếu mà test nhanh á, thì là có 250 ngàn, 260 ngàn một lần. Còn test mà PCR thì 360 một lần.
Bạn có nhân lên mà một tuần phải làm hai lần, thì bạn nhân lên có số lượng là bao nhiêu thì các bạn thấy.
Còn tiền ăn, trước chúng ta chỉ lo cho một bữa người lao động, bây giờ phải là ba bữa.
Và bữa phụ thì họ có tối mà họ có đói thì họ có cái để mà ăn. Những cái chi phí đó cũng phát sinh tăng thêm.
Khi mà ở ba tại chỗ thì chúng tôi có một cái là phải làm sao cho người lao động ổn định tinh thần.
Chúng tôi phải tăng thêm một số phúc lợi để cho người lao động cảm thấy là yên tâm.
Nếu làm việc ở đây thì cái phần thu nhập nó ổn định và tốt hơn là trước đó.
Những cái đó cũng là những cái mà chúng tôi không lường trước được.
Hiện nay tại thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 30% doanh nghiệp có thể thực hiện ba.
Tại chỗ.
Trong số đó, một số doanh nghiệp chỉ có thể cầm cự trong ngắn hạn.
Số còn lại dù ba tại chỗ nhưng cũng không thể hoạt động hết công suất vì nhiều lý do.
Đơn cử như khó khăn trong khâu vận chuyển do giãn cách dẫn đến tình trạng ủng tắc hoặc cận tiến độ.
Khó khăn của chúng tôi đó là không phải tất cả công nhân chịu ở trong nhà máy.
Vì vậy ảnh hưởng đến tiến độ và hiệu quả sản xuất.
Chúng tôi đã phải dành rất nhiều tiền để sắp xếp cho công nhân ở trong nhà máy vì không thể đóng cửa nhà máy.
Còn khách hàng còn đơn hàng.
Nhưng nếu kéo dài thì sẽ rất khó khăn.
Hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai tiêm vaccine cho người lao động tại các doanh nghiệp.
Để nâng cao hiệu quả phòng dịch.
Đồng thời xem xét các gói hỗ trợ, miễn giảm thuế để đồng hành cùng doanh nghiệp vượt qua giai đoạn khó khăn.
Tuy nhiên, các hiệp hội và doanh nghiệp kiến nghị chính phủ.
Tp hcm cần xem xét thay đổi cách thực hiện ba tại chỗ linh hoạt hơn.
Theo hướng phù hợp với thực tế và điều kiện cụ thể của từng doanh nghiệp.
Nếu doanh nghiệp nào đang thực hiện tốt ba tại chỗ có thể tiếp tục duy trì.
Nếu doanh nghiệp nào đang gặp khó khăn có thể linh động áp dụng phương án tổ chức sản xuất an toàn.
Bảo đảm phòng chống dịch mà không nhất thiết phải ba tại chỗ.
Không thể về nhìn mặt mẹ lần cuối vì đang thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch.
Thiếu tá Nguyễn Văn Điền, cán bộ của tiểu đoàn cảnh sát cơ động số 3.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Tp Hcm gạt đi nỗi đau buồn.
Nợ người mẹ đã khuất một nén nhang tiễn biệt để ở lại nơi tuyến đầu cùng đồng đội.
Tiếp tục cuộc chiến chống Covid.
Vì đặc thù công việc là phải ăn ở tập trung tại đơn vị nên hơn 3 tháng nay.
Thiếu tá Nguyễn Văn Điền, cán bộ của tiểu đoàn cảnh sát cơ động số 3.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam tp Hcm không được về nhà.
Mới đây, mẹ đồng chí Điền bị tai biến trở nặng và chuyển lên thành phố Hồ Chí Minh để điều trị.
Trong thời gian này, anh được gặp mẹ một lần.
Trong bệnh viện, nhưng cuộc gặp chỉ diễn ra chớp nhoáng do tình hình dịch bệnh căng thẳng.
Chưa kịp thăm lại thì anh nhận tin mẹ mất.
Thì lúc đó cảm giác là cảm thấy là vô cùng là hụt hẫng.
Dạ, cảm thấy mình lúc mà mẹ cuối đời của mẹ, mà lúc mẹ trút hơi thở cuối cùng.
Mà mình không có mặt ở bên cạnh nữa.
Mẹ mình cảm thấy là mình cũng chưa làm tròn cái bổn phận của một người con.
Thì cảm thấy là rất.
Thấy vẻ mặt của đồng chí hơi buồn.
Tổ công tác có lại hỏi thăm.
Thì đồng chí nói là người nhà của đồng chí.

Anh em cũng có động viên chia sẻ cùng với gia đình của đồng chí Điền.
Và mong đồng chí Điền cố gắng vượt qua nỗi đau này trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Tổ công tác kiên quyết bám trụ, không ngại ngày đêm nắng mưa sương gió.
Khi hay tin mẹ mất thì thật sự trong lòng là cũng muốn được về thắp cho mẹ nén hương.
Nhưng mà sau đó thì được sự động viên quan tâm và chia sẻ của chỉ huy.
Thì cũng phải là dồn nén lại cái nỗi đau qua một bên.
Tiếp tục thực hiện nhiệm vụ vì mình đã tiếp xúc rất là nhiều người.
Khi mà mình được chỉ huy tạo điều kiện mà cho mình về rồi.
Nhiều khi là mình cũng mang cái dịch bệnh.
Ở trong người mình về có thể lây lan cho là con cháu hay người thân của mình.
Đó là một điều mình cũng đắn đo và suy nghĩ.
Cuối cùng là quyết định là khi nào mà đẩy lùi được dịch bệnh.
Sau đó thì mới về là thắp cho mẹ một nén hương.
Để kịp thời động viên, chia sẻ mất mát về tinh thần đối với đồng chí Điền.
Đảng ủy, Ban chỉ huy Công an quận 12 cũng đã cho lập bàn thờ vọng.
Để các đồng nghiệp có thể đến chia buồn với anh.
Kìm nén nỗi niềm riêng vào lòng, đồng chí Điền tiếp tục cùng đồng đội.
Tham gia vào cuộc chiến chống lại đại dịch Covid-19 còn chưa rõ hồi kết.
Nhưng các anh luôn đặt quyết tâm cao nhất.
Khi nhận được nhiệm vụ mệnh lệnh của chỉ huy.
Thì anh em là cán bộ chiến sĩ, đặc biệt là đây là lực lượng cảnh sát cơ động.
Đã xác định đây là nhiệm vụ trọng tâm.
Cùng nhau là đoàn kết và cố gắng là hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Để mà cho đẩy lùi dịch bệnh để đất nước chúng ta là được bình yên.
Nhân dân được trở lại cuộc sống bình thường như hàng ngày.
Lực lượng công an nơi tuyến đầu chống dịch đã và đang cùng các lực lượng khác.
Hy sinh những niềm vui, nỗi buồn riêng để góp công sức.
Vào công tác phòng chống dịch của thành phố.
Họ chỉ mong rằng người dân thành phố nói riêng và người dân cả nước nói chung.
Hãy giữ an toàn cho mình và người thân.
Mỗi người nên cố gắng một chút vì mọi người để cuộc sống sớm trở lại bình thường.
Và những người con nơi tuyến đầu chống dịch được trở về với gia đình.
Không còn những nỗi đau thầm lặng.